Bên cạnh các chương trình văn hóa nghệ thuật được tổ chức, nhiều hoạt động thể thao cũng đã được diễn ra nhân dịp này.
Tiêu biểu là hành trình xe đạp hữu nghị vì thành phố Hà Nội xanh năm 2020 do Liên hiệp các tổ chức hữu nghị thành phố Hà Nội tổ chức.
Chương trình diễn ra từ ngày 2 tháng 10 đến ngày 4 tháng 10.
Chương trình hành trình xe đạp hữu nghị vì thành phố Hà Nội xanh năm 2020 thu hút sự tham gia của khoảng 400 đại biểu Việt Nam và quốc tế.
Trong đó có hơn 260 người nước ngoài đến từ hơn 30 đại sứ quán và các tổ chức quốc tế tại Hà Nội, 15 đại sứ đại biện lâm thời.
Đây là dịp để giới thiệu, quảng bá hình ảnh thủ đô Hà Nội hòa bình, xanh, sạch, đẹp, đặc biệt là quận Hoàn Kiếm năng động, sáng tạo, thanh lịch, an toàn và thân thiện.
Đồng thời quảng bá, cổ vũ, ủng hộ việc sử dụng xe đạp không chỉ là phương tiện đi lại thông thường mà còn là hành vi đẹp, tiết kiệm năng lượng, góp phần bảo vệ môi trường sống.
Xây dựng Hà Nội là thành phố xanh, thân thiện, trong lành và đáng sống.
Sau lễ khai mạc, đại biểu và những người tham gia sẽ cùng diễu hành xe đạp quanh các tuyến phố Hàng Ngang, Hàng Đào, chợ Đồng Xuân, Đinh Tiên Hoàng.